các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thị trường xăng dầu thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt do xung đột giữa Nga và Ukraine, nguồn cung xăng dầu bị ảnh hưởng.
Trong khi nhu cầu xăng dầu tăng khi các nước triển khai các biện pháp phục hồi kinh tế.
Theo Bộ Công Thương, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore.
Cập nhật đến ngày 3 tháng 3 tăng hơn 10% so với ngày 1 tháng 3 ở mức 130,51 USD một thùng.
Đối với xăng RON 92, xăng RON 95 133,35 USD một thùng.
Chính vì vậy, Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định điều chỉnh giá xăng dầu từ 15 giờ chiều nay như sau.
Xăng E5 RON 92 tăng 2.908 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 2.990 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 3.958 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 3.940 đồng một lít.
Dầu mazut tăng 2.519 đồng một kg.
Theo đó, sau điều chỉnh giá xăng dầu trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 28.985 đồng một lít.
Xăng RON 95 không cao hơn 29.824 đồng một lít.
Dầu diesel không cao hơn 25.268 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 23.918 đồng một lít.
Dầu mazut không cao hơn 20.987 đồng một kg.
Từ chiều tối mùng 10 tháng 3, người dân đã đổ xô tới các cây xăng.
Biển người chen nhau trong nhiều giờ để mua xăng trước kỳ điều chỉnh hôm nay.
Nhiều người cho biết, do nghe được thông tin có khả năng xăng tiếp tục tăng giá.
Nên họ tranh thủ đổ đầy bình và mua dự trữ trước giờ G.
Tới sáng 11 tháng 3, nhiều cây xăng ở Hà Nội đồng loạt treo biển hết xăng vì hết hàng.
Khi được hỏi thì nhân viên bán xăng cho biết, hôm qua người dân đến đổ xăng quá đông.
Nên cửa hàng đã bán hết xăng, hiện chưa nhập về kịp.
So với cuối tháng 12 năm ngoái, mỗi lít xăng RON 95 đã đắt thêm 7.020 đồng.
E5 RON 92 là 6.900 đồng.
Dầu diesel là cao hơn 7.930 đồng.
Dầu hỏa tăng 7.590 đồng.
Và dầu mazut thêm 5.240 đồng.
Để có giá trên, cơ quan điều hành không thực hiện trích lập quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng xăng dầu.
Tiếp tục thực hiện chi quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng xăng E5 RON 92 ở mức 750 đồng một lít.
Xăng RON 953 ở mức 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel là 1.500 đồng một lít, dầu hỏa là 300 đồng một lít.
Như vậy, giá xăng dầu tiếp tục.
Thiết lập kỷ lục điều chỉnh tăng lần thứ sáu liên tiếp kể từ đầu năm đến nay do tác động của diễn biến.
Giá thế giới tăng là mức cao nhất trong 8 năm trở lại đây kể từ tháng 7 năm 2000.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm về kinh doanh xăng dầu.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết.
Nhằm hỗ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và sinh hoạt của người dân.
Hạn chế mức tăng giá xăng dầu trong các kỳ điều hành gần đây.
Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thực hiện chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá cho các.
Xăng dầu và với mức chỉ từ 200 đến 400 đồng một lít.
Đồng thời, Bộ Công Thương sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện trách nhiệm bảo đảm nguồn cung xăng dầu cho thị trường.
Của các thương nhân kinh doanh xăng dầu và sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nếu có.
Trước đó, khi nhận được phản ánh về một số cây xăng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có dấu hiệu ngừng bán hàng. Ngay trong đêm mùng 10 tháng 3.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã thành lập 4 đoàn kiểm tra giám sát.
Nhằm phát hiện và kịp thời xử lý các hành vi vi phạm.
Sáng ngày 11 tháng 3 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội cho biết.
Qua kiểm tra kiểm soát, nhìn chung các cửa hàng vẫn mở cửa phục vụ.
Người dân bán hàng theo đúng thời gian và giá bán đã niêm yết.
Lực lượng phối hợp cũng nhắc nhở chấn chỉnh một số cửa hàng xăng dầu.
Có hiện tượng nghỉ trước giờ đã công bố. Nếu tiếp tục tái phạm.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kết quả kiểm tra, đoàn phát hiện một cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng tập đoàn Nhật Thu.
Tại địa chỉ xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Có hành vi ngừng bán hàng khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước.
Có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản hoặc không thông báo.
Cho cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Và bị phạt tiền 15 triệu đồng.
Để giảm đà tăng của giá xăng dầu và giảm áp lực từ biến động giá thế giới.
Doanh nghiệp và người dân kỳ vọng có giảm thuế bảo vệ môi trường.
Với xăng dầu tương xứng và có ý nghĩa hỗ trợ người dân.
Doanh nghiệp tối thiểu ở mức giảm 50% so với quy định hiện hành.
Sau khi lấy ý kiến, Bộ Tài chính đã điều chỉnh dự thảo tăng mức giảm thuế.
So với dự thảo lần đầu đưa ra, trên cơ sở đề xuất của cộng đồng doanh nghiệp.
Bộ, ngành và chuyên gia.
Cụ thể, dự kiến mức giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng 2.000 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu mazut, dầu nhờn 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn 1.000 đồng một kg, dầu hỏa.
bảy trăm linh đồng một lít
Dự thảo cũng đề nghị nghị quyết có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 4.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Xăng dầu tăng cao, chủ xe khách cắn răng chạy giữ mối.
Giá xăng dầu liên tục tăng cao khiến chi phí trên mỗi chuyến xe tăng thêm.
Trong khi số lượng khách hàng hóa đang chỉ ở mức cầm chừng.
Gần như sau mỗi chuyến xe, các chủ xe phải bỏ tiền túi bù lỗ.
Trước tình trạng này, nhiều chủ xe đã phải tính tới chuyện ngừng chạy.
Hoặc giảm chuyến, chờ xăng dầu hạ nhiệt.
Tại bến xe miền Đông cũ, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Trong những ngày này, lượng khách đến bến khá vắng vẻ.
Gần như các chuyến xe rời bến đều trong tình trạng chỉ chở trên dưới 10 hành khách.
Phần lớn các chủ xe đều phải nhận thêm hàng hóa vận chuyển để có thêm thu nhập.
Chi trả chi phí cho các chuyến xe.
Còn không đầy 3 giờ nữa là xe của anh Nguyễn Văn Đoán chạy tuyến Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh xuất bến, nhưng anh Đoán cho biết xe của anh chỉ mới nhận được.
Có 7 hành khách và một ít hàng hóa.
Theo chủ xe này, tình trạng vắng khách đã kéo dài trong nhiều tháng nay.
Gần như sau mỗi chuyến xe anh phải đều bỏ tiền túi ra bù lỗ.
Chi phí cho mỗi chuyến xe hai chiều là vào khoảng 50 triệu đồng.
Trong đó, tiền dâu chiếm hơn một nửa, khoảng 26 triệu đồng.
Phần còn lại là chi phí cầu đường, bến bãi, ăn uống.
Cũng như tiền nhân công cho anh em tài xế phụ xe.
Trong khi hiện tại, mỗi chuyến xe gần như chỉ đón chưa được 10 lượt khách một chuyến.
Với giá vé 750.000 đồng một người.
Hàng hóa cũng không có nhiều nên gần như chuyến xe nào chúng tôi cũng lỗ.
Phải bỏ tiền túi ra để bù vào.
Theo anh đoán, vắng khách cộng với giá dầu liên tục tăng cao.
Là một trong những nguyên nhân khiến việc kinh doanh vận tải trở nên khó khăn hơn ngày thường.
Anh Đoán chia sẻ thêm, ngày xưa giá dầu thấp.
Một lít dầu khoảng 15 16 ngàn đồng, nhưng giờ đã tăng lên trên 20 ngàn đồng.
Giá dầu tăng cao khiến mỗi chuyến xe chúng tôi mất thêm khoảng 4 triệu đồng.
Ngày trước 4 triệu này cũng đủ để trả chi phí cho một người tài xế rồi.
Lỗ cũng chạy để giữ mối.
Khách vắng, giá dầu lại liên tục tăng cao, vậy sao không tạm ngừng?
Trước câu hỏi của chúng tôi, anh Đoán cho rằng đây là công việc.
Và tính đến nay, anh đã theo nghề xe được hơn 10 năm.
Do vậy dù khá khó khăn nhưng anh không muốn nghỉ.
Chỉ có thể cắt giảm số xe từ 4 chiếc xuống còn một hai chiếc hoạt động.
Tương tự tình trạng của anh Đoán, ông Võ Anh Tuấn.
Chủ xe Đồng Nai Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, xe hơn 12 giờ xuất bến.
Nhưng trên xe chưa nhận được một hành khách nào.
Đồng hồ lúc này đã điểm hơn 11 giờ.
Vắng khách, giá dầu liên tục tăng cao khiến thu nhập của ông Tuấn giảm đi trông thấy.
Ông Tuấn cho biết, thời cao điểm, ông luôn duy trì 20 chiếc xe.
Chia ra chạy các khung giờ khác nhau trong ngày giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Tuy nhiên nay ông chỉ còn duy trì một chiếc do chính ông điều khiển.
Giá dầu mà còn tiếp tục tăng thì chiếc xe này cho về đắp chiếu luôn.
Chứ không thể duy trì nổi nữa.
Ngày xưa mỗi chuyến xe đổ 700.000 đồng tiền dầu là đủ.
Giờ giá dầu tăng cao phải mất gần 1,3 triệu đồng một chuyến.
Trong khi giá vé vẫn không đổi là 56.000 đồng một lượt.
Ông Tuấn cho biết, thời cao điểm ông luôn duy trì 20 chiếc xe.
Chia ra chạy các khung giờ khác nhau trong ngày giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Tuy nhiên nay chỉ còn duy trì một chiếc do chính ông điều khiển.
Giá dầu mà còn tiếp tục tăng thì chiếc xe này cho về đắp chiếu luôn.
Chứ không thể duy trì nổi nữa.
Trong khi đó, ông Mai Xuân Thuyền, một chủ nhà xe khác chạy tuyến.
Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu lại chấp nhận.
Ăn lỗ chịu trong tình cảnh giá xăng dầu leo thang.
Nói về lý do không tăng giá vé, ông Thuyền cho hay.
Giá vé không thể tăng tùy tiện vì có hợp tác xã quy định.
Hơn nữa, nhà xe mà muốn giữ khách hàng vì thời điểm này.
Ngành nghề nào cũng đang bị ảnh hưởng bởi giá xăng tăng và dịch bệnh.
Nếu mình tăng giá thì khách hàng sẽ chọn xe khác.
Lúc đó mình lại mất nhiều hơn được.
Tôi chỉ mong xăng dầu hạ bớt hoặc bình ổn giá lại.
Vì người dân hiện giờ ai cũng đang gặp khó khăn.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, bến xe đã nhận được kê khai điều chỉnh giá vé.
Của 20 doanh nghiệp vận tải đang hoạt động tại bến.
Theo quy định, các đơn vị sẽ phải gửi đề xuất lên cơ quan quản lý.
Là Sở Giao thông Vận tải ở các tỉnh thành phố.
Sở Giao thông Vận tải là đơn vị xem xét mức giá.
Tại bến, hiện có 138 trên 153 đơn vị vận tải hoạt động.
Lượng khách bình quân khoảng 6.600 khách một ngày.
Giảm 48% so với cùng kỳ năm trước.
Trước đà tăng liên tục của xăng dầu trong thời gian vừa qua.
Các doanh nghiệp vận tải hành khách đang phải tính tới việc tăng giá cước.
Một số hãng xe công nghệ đã bắt đầu điều chỉnh cước phí.
Riêng đối với nhóm tài xế đối tác xe công nghệ.
Xăng tăng mạnh kéo theo chi phí mỗi quốc khách tăng cao.
Trong khi dịch bệnh khiến cho hành khách chỉ lưa thưa.
Không ít tài xế đang nhấp nhổm chuyển nghề.
Nhiều lái xe, chủ doanh nghiệp vận tải bày tỏ mong muốn các bộ ngành.
Sớm có những giải pháp để kiểm soát quản lý giá xăng.
Không để tăng quá cao, tác động bất lợi đến đời sống.
Chi phí đi lại của người dân, thu nhập của tài xế.
Và sự phục hồi của doanh nghiệp vận tải sau đại dịch.
Hiện thị trường xăng dầu thế giới vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Do ảnh hưởng của nhiều yếu tố, đặc biệt là căng thẳng chính trị giữa Nga và Ukraine.
Cụ thể, nguồn cung xăng dầu bị ảnh hưởng trong khi nhu cầu xăng dầu tăng.
Khi các nước triển khai các biện pháp phục hồi kinh tế.
Đến ngày 10 tháng 3, trên cơ sở ý kiến đề xuất của Bộ Công Thương.
Ý kiến tham gia thống nhất của các bộ và chỉ đạo của Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Bộ Tài chính đã đề nghị giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng là 2.000 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu mazut, dầu nhờn là 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn là 1.000 đồng một kg, dầu hỏa là 700 đồng một lít.
Nếu nghị quyết này được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua.
Thì giá xăng từ ngày 1 tháng 4 sẽ được giảm 2.200 đồng một lít.
Đã bao gồm VAT và giá dầu cũng sẽ được điều chỉnh 1.100 đồng một lít.
Giá dầu thế giới đã xác lập mức đỉnh lịch sử trong vòng 14 năm trở lại đây.
Khi tiến tới mốc 140 đô la Mỹ một thùng.
Vì vậy, theo tính toán, khả năng giá xăng có thể tăng lên tới khoảng 30.000 đồng một lít.
Nếu thuận theo thị trường.
Đây là mốc vượt lịch sử trong những lần tăng giá xăng gần đây.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.